Ở các trường đại học, hoạt động khởi nghiệp đang được đẩy mạnh nhằm hiện thực hóa nghị quyết của chính phủ.
Về việc xây dựng quốc gia khởi nghiệp. Nhiều trường đại học ở Việt Nam đã trở thành nơi gieo mầm.
Để sinh viên có thể khởi nghiệp ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Đại học Ngoại thương là một trong những ngôi trường tiên phong trong việc ươm tạo những ý tưởng khởi nghiệp.
Của sinh viên từ giảng đường đại học.
Tại Việt Nam, đề án 1665 của Chính phủ về hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm hai nghìn.
Đã tạo ra những tiền đề để các trường đại học thực sự trở thành nơi thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp của sinh viên.
Trên con đường trở thành mô hình ươm tạo kiểu mẫu tại trường đại học ở Việt Nam.
Trường Đại học Ngoại thương đã triển khai nhiều hoạt động phong phú, chủ động kết nối với các trường đại học.
Đối tác trên thế giới để sinh viên có điều kiện học hỏi, phát triển ý tưởng khởi nghiệp.
Trong chuỗi hoạt động đó, trường Đại học Ngoại thương cùng với trường Đại học Hanyang Hàn Quốc.
Đã tổ chức chương trình huấn luyện nhằm bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng chuyên sâu cho các sinh viên khởi nghiệp. Một trong những cái trường đại học đầu tiên mà trường đại học Ngoại thương hợp tác và làm việc đấy là trường đại học Hanyang của Hàn Quốc. Thì thông qua một cái chương trình chúng tôi gọi là ICC để tập huấn cho các em sinh viên về những cái hoạt động về khởi nghiệp sáng tạo, để đưa ra những ý tưởng về kinh doanh và xã hội. Thì trong cái đợt này chẳng hạn là sẽ lựa chọn dự án tốt nhất để đưa các em sang bên Hàn Quốc để tham gia hoạt động tiếp theo. Thì nếu như dự án tốt thì được các doanh nghiệp hàng đầu của
Chúng tôi cùng với Đại học Ngoại thương phối hợp để hỗ trợ cho các sinh viên khởi nghiệp.
Đây sẽ là môi trường tốt để tạo ra một hệ sinh thái khởi nghiệp hiệu quả trong tương lai.
Điều đó đóng một vai trò quan trọng trong sự phát triển kinh tế.
Bởi những ảnh hưởng mang tính đổi mới đó sẽ phục vụ cho xã hội, cộng đồng và hành tinh.
Trên thế giới, những hệ sinh thái khởi nghiệp thường được hình thành xung quanh các trường đại học danh tiếng.
Với nỗ lực của các trường đại học tại Việt Nam.
Việc ươm mầm khởi nghiệp ngay từ giảng đường được xem là biện pháp hiệu quả.
Để nâng cao số lượng và chất lượng doanh nhân khởi nghiệp.
Bởi doanh nhân được tạo ra chứ không phải được sinh ra.